Chia sẻ cụ thể hơn về câu chuyện là hệ lụy.
được nâng điểm một cách
Học những trường top đầu và những ngành quan trọng như là.
Sự gian lận là nỗi đau, nỗi lo muôn đời không chỉ của Việt Nam. Trong trường hợp trường quay chúng ta đang bàn đây thì chúng ta có thể luận ra một cách rất rõ ràng rằng xung quanh ta ở thời

Họ nhận được ngay một bài học đầu tiên.
Đầu đời đó là bài học về sự dối trá.
Và sự dối trá sẽ chi phối toàn bộ.
Cái hành động và sự nghiệp của con người ấy.
Trong quãng đời còn lại. Tôi không dám nói tất cả.
Nhưng sẽ nhiều trường hợp sẽ như thế.
Ngay từ đầu được vào học.
Mà đã tự ý thức được bằng cách này hay cách khác.
Rằng ta đã được nâng lên.
Một cách không đúng mức để lọt vào chỗ này.
Thì anh ta hay chị ta.
Sẽ có thể vận dụng cái lợi thế ấy.
Để làm những việc khác gây tác họa.
Cho cộng đồng.
Cho nên cái việc làm như thế này chúng ta phải hình dung một cách đầy đủ.
Và tôi xin nhắc lại, hết sức ủng hộ.
Những cái việc làm rõ ràng tên tuổi.
Không những của Chí Trinh.
Mà của cha mẹ thí sinh.
Vi phạm vào cái điều thi cử trong cái vụ việc vừa rồi.
Và không những là phụ huynh.
Của các thí sinh.
Mà thậm chí là những cán bộ địa phương.
Và cả những lãnh đạo chủ chốt nữa.
Thì ông nghĩ sao?
Rất đúng như vậy.
Mà điều này tôi cũng lại thấy là lo.
Tại sao chúng ta lại cứ đưa về địa phương?
Cho tự quản như vậy.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ nói.
Có một câu là.
Tôi công nhận ông nói đúng.
Rằng để cho các địa phương.
Tự tổ chức thi cử.
Thì có cái lợi nhưng có cái bất lợi.
Là sẽ dẫn ra những cái tiêu cực.
Điều này tôi nghĩ đến.
Ngày xưa chúng ta không có chuyện đấy.
Trong bài học lịch sử.
Không chỉ ở Việt Nam.
Và một số nước khác cũng vậy thôi.
Ngày xưa chúng ta vẫn gọi là Lai Kinh.
Đeo ống quyển về Lai Kinh.
Về kinh thi chỉ có người ở kinh đô.
Một cái ban bệ nào đó.
Nằm trong bộ lễ.
Lục bộ thì bộ lễ là bộ thứ hai.
Có liên quan đến giáo dục.
Là tổ chức coi thi.
Với những cái quy chế hết sức chặt chẽ.
Về đọc sách.
Về gián quyển.
Phải đổi tên.
Thì không có những người khác.
Không có cha mẹ của các cháu ấy vào đấy được.
Thì hạn chế ngay.
Chứ còn khi chúng ta đưa về.
Mỗi địa phương cụ thể như vậy.
Thì tất nhiên chúng ta thấy là.
Con ông sở giáo dục.
Con bà sở công an.
Con ông sở tài vụ.
Tài chính gì đó sẽ dính líu vào đây.
Cho nên cái việc.
Phải tập trung.
Làm lại cái cách thi cử thế này.
Và phải làm lại cái việc.
Rà soát cho ra những cái người.
Đã vào cái không chính đáng.
Là cần thiết.
Và cái việc làm này.
Nó gióng lên hồi chuông.
Hết sức quan trọng.
Trong cuộc đấu tranh chống tiêu cực hiện nay.
Bởi vì không chỉ có ngành giáo dục thi hết cấp.
Như chúng ta đang bàn ở đây.
Chúng ta biết còn nhiều ngành khác.
có những thi
Thi tuyển.
Trong các nghệ.
Về khoa học.
Về công nghệ.
Về cũng kể.
Cả về văn hóa.
Về thể thao.
Đều có những cuộc thi tuyển.
Cái tinh thần.
Phải trong sạch.
Không được gian lận.
Cần phải thể hiện.
Không chỉ trong giáo dục.
Tất nhiên chúng ta đang nói kỹ về giáo dục.
Vì giáo dục là diện mạo của một đất nước.
Mặc dù là dư luận.
Thì cũng có những phản ứng hết sức là gay gắt.
Và thậm chí là chúng ta cũng xác định.
Là cần phải làm rõ danh tính.
Và điều tra xử lý vụ việc.
Một cách rõ ràng nhất.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại.
Thì danh tính của những phụ huynh.
Vẫn chưa hề được công bố.
Vậy thì tôi cảm thấy là đây.
Đây có thể gọi là một sự.
Điều tra lưng chừng không ạ?
Tôi cũng đọc nghe được dư luận.
Kể cả những người dân rất bình thường.
Người ta đều có chung chữ như thế này.
Lại có sự là lúng túng.
Lại chần chừ.
Không loại trừ.
Có thời gian để dàn xếp.
Tính toán lại.
Chạy cái xa.
chạy cái sai
Tôi tin là việc này có.
Chúng ta ngồi đây.
Hoàn toàn thống nhất với dư luận bên ngoài.
Một làn sóng đang.
Có thể nó dâng trào.
Để ủng hộ cái việc.
Phải nhanh chóng.
Làm rõ danh tính.
Của các thí sinh.
Tác động vào cho việc trang điểm này.
Càng nhanh càng tốt.
Mà việc gì càng sáng tỏ thì.
Thì cái chân lý nó mới đến được.
Chúng ta vẫn không thể quên được.
Một nhà tư tưởng thế giới đó.
Câu rất hay là.
Tự nó không chiến thắng.
Mà chỉ chiến thắng.
Thông qua đấu tranh.
Đây cũng là như vậy thôi.
Thưa quý vị.
Hàng loạt phụ huynh có con.
Được nâng điểm thi.
Dần được hé lộ.
Trong đó có nhiều em.
Là con cán bộ lãnh đạo.
Tại các địa phương.
Có phát hiện gian lận thi cử.
Tuy nhiên đó mới chỉ là điều tra.
Từ báo chí.
Còn thực tế.
Cơ quan chức năng hiện nay.
Vẫn chưa công khai danh sách.
Cũng như danh tính học sinh.
Và phụ huynh có liên quan.
Những mắt.
Xích liên quan.
Trong vụ việc gian lận điểm thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đang dần lộ sáng.
Nhiều cán bộ đã bị khởi tố.
Và phải chịu trách nhiệm hình sự.
Kết quả rõ ràng.
Trong khi đó.
Vi phạm là có ý thức.
và có tổ chức.
Những người tham gia.
Không chỉ là cán bộ bảo vệ kỳ thi.
Mà còn có sự nhúng tay của phụ huynh.
Có con em được nâng điểm.
Sự gian lận của phụ huynh.
Đã kéo theo hàng loạt những hệ lụy.
Không chỉ với riêng.
Những thí sinh.

Là nạn nhân trong vụ gian lận.
Mà có tác động tiêu cực.
Tới chính con em.
Của những phụ huynh gian lận này.
Việc công khai danh tính.
Như một hình phạt về tinh thần.
Để lấy lại kỷ cương.
Và sự trung thực trong giáo dục.
Bởi chỉ cần pha một chút giả dối.
Niềm tin trong giáo dục sẽ sụp đổ.
Vâng, và khi câu chuyện đau lòng này xảy ra.
Thì tôi nhớ lại.
Một câu chuyện.
Dưới triều vua Thiệu Trị.
Là cũng xảy ra một vụ gian lận thi cử.
Do có vị sơ khảo.
Vi phạm quy chế thi.
Và bị vua Tuyên chém đầu.
Vậy thì không biết là.
Một bài học đã diễn ra ở trong lịch sử rồi.
Thì nó có tính ứng dụng như thế nào?
Rất là đau lòng.
Chúng ta cũng.
Bạn vừa nhắc cho tôi một chuyện.
Một tài năng của đất Việt là.
Danh nhân Cao Bá Quát.
Ông là một người tài năng.
Nhưng trên hết ông là người có trái tim lớn.
Ông luôn luôn.
Tôn trọng cái thiện.
Tôn trọng sự thật.
Ông được làm giám khảo một kỳ thi.
Như chúng ta biết.
Nhưng ông bỗng nhiên phát hiện ra.
Một số những thí sinh.
Mà bằng cái cách trách nhiệm của ông.
Bằng khả năng đặc biệt.
Ông nhận ra họ có tài.
Có thể ra dũng nước.
Nhưng do dại dột.
Lại phạm phải cái.
Gọi là phạm húy.
Thì ngày xưa.
Trường quy nó có những quy định.
Nó hơi cổ lỗ một chút.
Thì với mong muốn để.
Cứu những người tài này.
Để cho họ được phụng sự đất nước.
Tạm gọi là thế mà.
Thì ông đã bàn với một người bạn khác.
Để dùng một cái chất keo gì đó.
Để xóa tên đi.
Nhưng việc đó lại lộ ra.
Nó.
Thì vua nghiêm quá.
Lại xử trả vào ông ấy.
Thì cái việc này mình mới thấy rằng là.
Kể cả từ đức vua.
Tuy rằng có một sự vội vàng sai lầm.
Cho đến cái hiện tượng này.
Thì chúng ta thấy.
Đã tôn trọng lẽ phải.
Đã muốn làm chặt chẽ.
Chuẩn xác như thế.
Trong các kỳ thi.
Tuyển chọn con người.
Để ra làm.
Việc cho đất nước.
Một cái bài học.
Đấy.
Tôi không biết rằng.
Những nhà quản lý giáo dục.
Vấn đề của chúng ta.
Có thấm nhuần.
Cái bạc hay không.
Khi nghĩ về.
Cái việc tày đình.
Đang diễn ra như thế này.
Tôi cũng nghe.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ.
Có nói thêm rằng.
Là sắp tới đây.
Để chuẩn bị.
cái kỳ thi hai nghìn mười chín
Sẽ làm tốt hơn.
Chặt chẽ hơn.
Nâng cấp cả những cái phần mềm.
Tất cả những đó là tốt.
Nhưng có một cái.
Theo tôi là mấu chốt.
Phải tìm những con người.
Xứng đáng nhất.
Đáng tin cậy nhất.
Để thực thi những cái nhiệm vụ như thế này.
Nói cho có.
Con người vẫn là quyết định tất cả.
Ngày xưa bộ trưởng.
Bộ Giáo dục.
Bộ đại học là Tạ Quang Bửu.
Có nói một câu với các nhà giáo.
Hội trường CFA.
Trường Đại học Bách Khoa.
Các ông nên nhớ cho.
Người có máy.
Hơn là người không có máy.
Nhưng khi có máy giỏi nhất.
Thì máy vẫn ra con người.
Thì mấy cái máy mới làm tốt được.
Tôi nghĩ rằng việc đó.
Giúp ích phần nào đó.
Cho những người đang tiến hành.
Những cái công việc.
Làm trong sạch hóa.
Đội ngũ.
Cán bộ trong ngành giáo dục.
Và một lần nữa.
Cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân ạ.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị.
Qua vụ việc gian lận này.
Dư luận lại gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Đối với ngành giáo dục.
Và toàn xã hội.
Về cuộc chiến chống tham nhũng.
Do Đảng và Nhà nước.
Đang chỉ đạo quyết liệt.
Để loại trừ ra khỏi đời sống xã hội.
Những kẻ có chức có quyền.
Suy thoái biến chất.
Như vậy có thể xem.
Việc loại trừ tiêu cực trong giáo dục.
Là bước cơ bản.
Cho trận chiến lâu dài.
Chống tham nhũng.
Tiêu cực trong xã hội ta.
Một xã hội trong sạch.
Chỉ có thể được xây dựng.
Trên nền tảng giáo dục vững chắc.
Khi ở đó.
Những giá trị.
Chuẩn mực đạo đức của xã hội.
Được duy trì và phát triển.
Đến đây thì thời lượng.
Dành cho chương trình.
Đường tới tương lai kỳ này.
Cũng đã kết thúc.
Đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.